Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, các đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Thái Nguyên. Cùng dự có đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Thái Nguyên. Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền.
và nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đã đạt được trong các lĩnh vực năm 2021 vừa qua. Đại tướng Tô Lâm lưu ý Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên tiếp tục quán triệt phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh, tập trung ưu tiên các nguồn lực thực hiện hiệu quả chương trình tổng thể phòng chống dịch COVID-19 và chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Chú trọng phát huy các lợi thế, thành quả, cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Chuyển dịch cơ cấu công nghiệp theo hướng ưu tiên các nhóm ngành, sản phẩm ứng dụng.
Để tạo chuyển biến mạnh mẽ về tăng giá trị sản xuất công nghiệp.
Tổ chức học tập quán triệt, tuyên truyền, cụ thể hóa và triển khai thực hiện hiệu quả.
Các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương để tạo chuyển biến thực chất.
Trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, giữ vững ổn định chính trị, an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Chú trọng đảm bảo con người, bảo vệ an ninh an toàn cho người dân, tăng cường công tác đối ngoại.
Thực hiện hiệu quả các chính sách an sinh xã hội, hỗ trợ người dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số, công nhân tại các khu công nghiệp.
Những hoạt động tiếp theo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ Công an tại Thái Nguyên sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật trên bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Lại có thêm một vụ nghi bạo hành trẻ em xảy ra tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Công an huyện Thạch Thất đang làm rõ vụ bé gái 3 tuổi nghi bị bạo hành, nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật.
Kết quả chụp X quang cho thấy trong sọ não của cháu bé có những hình ảnh giống đinh kim, tổng cộng là 9 cái.
Sau khi thăm khám phát hiện bé gái có nhiều lịch sử bệnh án bất thường.
Theo đại diện của Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, đơn vị này có nghi ngờ cháu bé bị bạo hành.
Trước khi nhập viện cháu bé từng bó bột tay, phần bó bột được thực hiện trước đó 2 tuần.
Khai thác lịch sử bệnh, trước đây 3 tháng, bệnh nhi này từng ngộ độc thuốc trừ sâu và được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đại diện bệnh viện cho biết sau khi sâu chuỗi lại các dữ liệu lịch sử bệnh án của bệnh nhi.
Thì nhận thấy cháu bé có dấu hiệu bất thường nên đã trình báo với cơ quan công an.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào ngày hôm qua.
Tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Sáng, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai cùng tang vật là 22 bánh heroin.
Đây là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Xuyên quốc gia mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã xác lập chuyên án đấu tranh vào đầu tháng 12 năm 2021.
Quá trình trinh sát xác định đường dây trên có sự tham gia của một số đối tượng người địa phương thuộc các địa bàn huyện Bảo Thắng và Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Câu kết với một số đối tượng ngoài tỉnh tuồn ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam qua các tỉnh Điện Biên, Sơn La vào Lào Cai.
Sau đó thẩm lậu sang nước thứ ba hoặc tiêu thụ trong địa bàn tỉnh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sáng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Thuê vận chuyển từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên để giao cho khách với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Tuy nhiên khi chưa kịp giao hàng thì đã bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý hai đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Đó là Lê Thị Mỹ Dung sinh năm 1971 và Nguyễn.
Trọng Thắng sinh năm 1990 đều trú ở huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Quá trình điều tra làm rõ, tính đến thời điểm bị bắt giữ.
Hai đối tượng này đã cho khoảng 40 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 120% một năm cho đến 460% một năm.
Dung và Thắng nhắm đến những người có thu nhập thấp, các hộ kinh doanh nhỏ lẻ ở địa bàn huyện Ea Ca.
Gặp khó khăn trong mùa dịch và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Quá trình khám xét địa điểm các đối tượng này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật có liên quan đến cho vay lãi nặng để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, trong thời điểm cuối năm khi nhu cầu về tiền vốn, tiền chi tiêu của người dân tăng cao.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen sẽ triệt để lợi dụng, tung ra các chiêu dụ dỗ người dân sập bẫy.
Tại Quảng Bình trong thời gian vừa qua, lực lượng công an đã liên tục triệt phá những đường dây tín dụng đen.
Lãi suất cho vay lên đến hàng trăm phần trăm một năm.
Gần đây.
Ngày 12 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh đã làm rõ đường dây này cho vay lãi nặng, có 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt cho vay tại thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Tổng số tiền giao dịch 5 tỷ đồng với mức lãi suất cắt cổ.
Lãi suất của các đối tượng cho vay thì giao động từ 120% trên năm.
Đến 700% trên năm.
Khi mà người vay mà không có khả năng trả lãi và trả gốc.
Thì các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần để nhằm mục đích thu lãi và thu tiền gốc.
Năm 2021 tại Quảng Bình, lực lượng chức năng đã khởi tố 11 vụ với 21 bị can liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Tình hình tội phạm tín dụng đen cơ bản được kiểm soát, tuy nhiên cận Tết nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng lên.
Trong khi đó, tác động của dịch bệnh, kinh tế khó khăn, các đối tượng.
Vay tín dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động.
Ngoài việc phát tán rải tờ rơi, các đối tượng chuyển hướng sử dụng công nghệ thông tin, mạng xã hội để tiếp cận người đi vay.
Chủ yếu là vay tín chấp, một số đối tượng là hoạt động cho vay qua mạng internet.
Sử dụng các hình ảnh clip, các hình ảnh nhạy cảm của chị em phụ nữ để là khống chế đòi nợ.
Từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ, nguyên nhân từ hoạt động tín dụng đen và.
Giao dịch vay mượn thông thường rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích.
Hiện nay thì có cái hướng dẫn 105 của Tòa án nhân tối cao về việc là xử lý đối với hành vi cho vay lãi nặng theo cái điều 201.

Có cái hành lang pháp lý để xử lý nó dễ hơn.
Trước đây thì có cái tăng số là quy định là thu lợi bất chính trên 30 triệu thì mới xử lý hình sự.
Bây giờ thì cái hướng dẫn 105 này nó có hướng dẫn cụ thể hơn là những lần cho vay nặng lãi chưa đủ.
Tăng số thu lợi bất chính 30 triệu mà cho vay nhiều lần cộng lại trên 30 triệu.

Cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc điều tra xử lý nghiêm các đối tượng cho vay lãi nặng, mỗi người dân cần.
Phải nâng cao cảnh giác, điều chỉnh kế hoạch tài chính thích hợp.
Nếu có nhu cầu vay tiền thì tìm đến ngân hàng hay các tổ chức tài chính được phép hoạt động của nhà nước.
Tránh vướng vào bẫy của tín dụng đen.
Với hành vi tham ô tiền hỗ trợ hộ nghèo, hai cán bộ xã Xuân Nội, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Là Bế Văn Quỳnh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Lã Thị Viễn, nguyên kế toán Ủy ban nhân dân xã.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tham mô tài sản.
Cụ thể vào năm 2016, Ủy ban nhân dân xã Xuân Nội được phê duyệt dự án cấp giống vịt siêu nạc.
Cho 19 hộ dân xóm Mán Đâu, mỗi hộ được 68 con, thế nhưng thực tế mỗi hộ chỉ nhận được 50 con.
Năm 2018 thực hiện dự án cấp cây giống và phân bón cho 177 hộ dân.
Hai bị cáo Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn đã không mua phân bón để cấp cho 35 hộ dân.
Không tổ chức tập huấn kỹ thuật cho nhân dân.
Năm 2019, hai bị cáo tiếp tục lập chứng từ khống để chiếm đoạt tiền của dự án.
Tổng số tiền hai bị cáo lập chứng từ khống để chiếm đoạt các năm là hơn 25 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn mỗi bị cáo 5 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ 8 đối tượng cùng chú.
Ở phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào đêm ngày 16 tháng 1.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tang 8 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền tại nhà của Nghiêm Tiền Phong.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một bộ bát đĩa, bốn quân vị, hơn 60 triệu đồng.
Một điện thoại di động, 4 xe máy và một số tăng vật.
Được biết, các đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng địa điểm của nhà Nghiêm Tiền Phong.
Có cửa khóa kiên cố, lắp camera và có nuôi chó giữ để cảnh giới, hòng che mắt các lực lượng chức năng.
Lên mạng xã hội rồi đặt mua pháo ở tp hcm đưa về cất giấu tại phòng trọ để bán lại cho những người có nhu cầu.
Và với hành vi này, Nguyễn Minh Thông, 30 tuổi, trú tại phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Đã bị công an thị xã Hòa Thành bắt giữ.
Trước đó tại quán cà phê thuộc ấp Trường Lưu, xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành.
Lực lượng công an đã kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Minh Thông, Lê Hùng Anh và Lê Tuấn Vũ.
Vận chuyển pháo nhập lậu.
Tăng vật thu giữ là một xe ô tô.
Và 60 kg pháo các loại, ba điện thoại di động và một số đồ vật có liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Đối tượng Thông lên mạng xã hội đặt mua pháo ở tp hcm đem về cất giấu tại phòng trọ.
Ngày 17 tháng 1, khi có người hỏi mua pháo, đối tượng Thông rủ theo Hùng Anh.
Đồng thời thuê taxi đến nhà trọ để chở pháo đi giao.
Vũ là người lái taxi đến chở Thông và Hùng Anh.
Cùng nhiều bao hàng đến quán cà phê.
Và tại đây, đối tượng Thông chưa kịp giao hàng thì đã bị công an phát hiện bắt giữ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 365 sau một ít phút.